Công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước vừa bất ngờ đột kích vào nhà nghỉ Thanh Trà tại xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài.
Do bà Hoàng Thị Ngọc Mai và ông Đào Thanh Tùng cùng chú tại xã Long Hà, huyện Phú Riềng là đại diện cơ sở kinh doanh.
Tại đây lực lượng công an đã phát hiện hàng chục thanh niên nam nữ có biểu hiện phê ma túy.
Bốn thanh niên đang bị công an thành phố Đồng Xoài tạm giữ hành chính.
Trước đó, lực lượng công an thành phố Đồng Xoài bất ngờ kiểm tra nhà nghỉ Thanh Trà.
Nhiều khách đang ở trong các phòng nghỉ bung cửa bỏ chạy. Lực.
Đã bắt giữ được 5 thanh niên đang tìm cách bỏ chạy.
Kiểm tra tại phòng số 108 phát hiện có 9 thanh niên nam nữ đang ở trong phòng.
Tại sân của nhà nghỉ có 5 xe ô tô và 11 xe máy.
Số thanh niên nam nữ đều có biểu hiện phê ma túy nên được đưa về công an thành phố Đồng Xoài làm việc.
Tiến hành test nhanh kiểm tra ma túy, cả 14 thanh niên đều dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Đồng Xoài đang tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính từ 6 h đến 18 h ngày 19 tháng 7.
Việt Nam ghi nhận một ca mắc covid mười chín mới được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Đó là bệnh nhân số 383, nam giới, 40 tuổi, quốc tịch Myanmar, thủy thủ tàu Ipanema.
Người này thì xuất cảnh tại Nhật Bản vào ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Nhập cảnh cảng Hòn Gai, tỉnh Quảng Ninh vào ngày 23 tháng 6.
Và sau đó được cách ly tại tàu không lên đất liền.
Đến ngày 6 tháng 7 được đưa vào tiếp tục cách ly tại khách sạn Vân Long của tỉnh Quảng Ninh.
Ngày chín tháng 7, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Lần một kết quả âm tính với virus SARS CoV 2.
Ngày 17 tháng 7 lấy mẫu xét nghiệm lần 2, kết quả dương tính.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Như vậy đến chiều ngày 19 tháng 7 thì Việt Nam đã có 383 ca mắc covid 19.
Trong đó có 243 ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 18 giờ ngày 19 tháng 7 đã 94 ngày.
Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Lực lượng chức năng đã hoàn thành các thủ tục.
Và đưa 21 người Trung Quốc vào khu cách ly tập trung theo quy định của Bộ Y tế.
Theo đó, chiều ngày 18 tháng 7, công an tổ chức kiểm tra đột xuất một biệt thự du lịch.
Tại khối phố Hà My Đông Nga, phường Điện Dương, thị xã Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam.
Khi thấy lực lượng công an, hàng chục khách đang có mặt trong khu lưu trú này đã bỏ chạy tán loạn.
Nhiều người trốn bằng cửa sau thoát vào vườn của người dân.
Người dân cùng lực lượng chức năng đã phối hợp và tạm giữ được hai người khách.
Những người này đều nói tiếng Trung Quốc. Hiện tất cả đã được đưa vào khu cách.
Ly tập trung lấy mẫu xét nghiệm covid 19.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.